Tại Đồng Tháp, một ngân hàng vừa tổ chức diễn tập phòng chống cướp tiền.
Tại điểm giao dịch và tại trụ rút tiền tự động ATM.
Đây cũng là đơn vị đầu tiên trên địa bàn của tỉnh chủ động tổ chức hoạt động này.
Tình huống đưa ra là có một đối tượng nam ngụy trang kỹ lưỡng đến quầy giao dịch.
Dùng vũ khí khống chế nhân viên và yêu cầu đưa tiền.
Đối tượng còn đe dọa các nhân viên khác không được báo động, nếu không sẽ nổ súng.
Khi đó, một trong các nhân viên đã nhanh trí ấn nút báo động kịp thời.
Sau khi nhận được tiền, đối tượng nhanh chóng rời đi nhưng đã bị các nhân viên an ninh ngân hàng khống chế.
Nhân viên nhanh chóng thông báo với cơ quan chức năng đến giải quyết sự việc.
Một tình huống khác diễn ra tại một trụ rút tiền tự động ATM trên địa bàn thành phố Cao Lãnh.
Trong lúc vận chuyển tiền mặt từ xe chuyên dụng đến trụ ATM.
Nhân viên ngân hàng bị hai đối tượng dùng hung khí đe dọa cướp tiền.
Do được huấn luyện kỹ lưỡng về nghiệp vụ, lực lượng bảo vệ và nhân viên ngân hàng.
Đã mạnh dạn bắt giữ hai đối tượng và báo ngành chức năng.
Dịp này, các ngành chuyên môn còn tư vấn bổ sung những biện pháp xử lý tình huống tại chỗ.
Cũng như những hoạt động chi tiết hỗ trợ quá trình điều tra sau khi sự cố diễn ra.
Công an huyện Hóc Môn đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Điều tra làm rõ vụ hai vợ chồng tử vong trên địa bàn xã Xuân Thới Thượng.
Trước đó khoảng 11 giờ trưa ngày 15 tháng 10, bé trai khoảng 15 tuổi đi học về nhà.
Trong con hẻm đường Xuân Thế Thượng 9, xã Xuân Thế Thượng, huyện Hóc Môn.
Thì phát hiện cha mẹ nằm chết bên trong nhà, trên người có vết máu.
Vụ việc được báo cơ quan chức năng.
Công an huyện Hóc Môn sau đó có mặt phong tỏa, phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an tp hcm khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai của những người liên quan.
Người dân sống tại khu vực cho biết, hai vợ chồng nạn nhân tử vong đến thuê nhà tại đây.
Ở cùng hai người con được gần một năm nay.
Trưa cùng ngày, người dân nghe có tiếng cự cãi, sau đó thì phát hiện vụ việc đau lòng trên.
Liên quan đến vụ lan truyền trên mạng xã hội một nam sinh bị đánh giả mang.
Hiệu trưởng nhà trường cho biết sự việc này xảy ra vào tháng 4 năm 2022.
Và được phía nhà trường xử lý dứt điểm chứ không như thông tin trên mạng.
Cụ thể, ngày 1 tháng 4, học sinh K lớp 11A3 đánh học sinh B lớp 11A6.
Do trước đây B trêu chọc K.
Sau sự việc trên, nhà trường đã nắm tình hình.
Bà Bùi Thị Kim Tuyến.
Lúc này là phó hiệu trưởng phụ trách, đã chỉ đạo xử lý sự việc theo quy định.
Theo đó, ngày 2 tháng 4, giám thị yêu cầu hai học sinh viết bản tường trình.
Tạm thời đình chỉ học tập trong 3 ngày để chờ thu thập thông tin.
Ngoài ra, giáo viên chủ nhiệm hai lớp đã gặp phụ huynh của hai em.
Để thông báo về sự việc và tiến trình giải quyết của nhà trường.
Đến ngày 7 tháng 4, lãnh đạo nhà trường họp với tổng giám thị, giám thị khu vực.
Giáo viên chủ nhiệm của hai lớp thống nhất biện pháp giải quyết.
Gia đình hai bên đã hòa giải thống nhất với các hình thức xử lý của nhà trường.
Không thắc mắc khiếu nại về sau.
Nhà trường khẳng định học sinh B bị hành hung trong clip không phải là học sinh tự kỷ.
Không có sự việc nhà trường ém chuyện trốn tránh vụ việc.
Không đứng ra giải quyết như bài đăng trên mạng.
Sau thời gian ngắn điều tra, theo dõi, lực lượng cảnh sát hình sự công an.
Quận Bình Thạnh, tp Hcm đã thực hiện phục kích bắt giữ được nghi can.
Thực hiện nhiều vụ cướp giật trên địa bàn của thành phố.
Đồng thời bắt giữ nhiều nghi can khác trong đường dây này.
Trước đó, chỉ trong một thời gian ngắn, Công an Bình Thạnh liên tiếp nhận tin trình báo.
Của các nạn nhân bị cướp giật lúc nửa đêm đến rạng sáng trên địa bàn.
Các vụ án đều có đặc điểm chung là một người đàn ông khoảng 30 đến 40 tuổi.
Đội nón bảo hiểm màu xanh, mặc áo khoác tối màu, người cao, mập.
Điều khiển xe mô tô hiệu Honda Future và thường gây án một mình.
Nổi cộm là một số vụ gần đây như rạng sáng ngày 2 tháng 10.
Đôi nam nữ chở nhau trên xe máy trên đường Bạch Đằng.
Khi đến trước số 8088 thì người phụ nữ bị một người đàn ông đi xe máy cùng chiều.
Từ phía sau áp sát giật chiếc điện thoại di động iPhone 13 rồi tăng ga tẩu thoát.
Cũng với đối tượng và thủ đoạn tương tự, ngày 23 tháng 9, một đôi nam nữ đã bị giật giỏ xách.
Bên trong có hai điện thoại Samsung và 18 triệu đồng tiền mặt.
Ngày 9 tháng 10, Tổ hình sự đặc nhiệm Công an quận Bình Thạnh phối hợp với Công an phường 3 quận 4.
Tiến hành kiểm tra hành chính đối tượng Trần Kim Thuận.
Sinh năm 1991, thường trú 187B, Bến Vân Đồng, phường 2, quận 4.
Khi người này đang điều khiển xe mô tô Honda Future biển số 84G1 57968 trước chung cư.
Tại thời điểm kiểm tra đối tượng, Thuận có mặc trang phục nón bảo hiểm, dép có màu sắc trang phục.
Giống với đối tượng đã thực hiện hành vi cướp giật tài sản tại quận Bình Thạnh.
Nên đã mời Thuận về trụ sở công an để làm rõ.
Qua đấu tranh, ngoài thực hiện vụ cướp giật tài sản nêu trên,
Ngoài ra, Thuận còn khai nhận thực hiện hai vụ.
Cướp giật khác nằm trong đường dây tiêu thụ hàng phạm tội mà có.
Công an quận Bình Thạnh còn giữ thêm 3 đối tượng khác.
Thưa quý vị, tại mỏ khai trường 1, khu vực bãi chứa cát thải nằm trong phạm vi khai thác titan.
Của công ty trách nhiệm hữu hạng thương mại Tân Quang Cường thuộc địa bàn xã Thuận Quý.
Huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận đã xảy ra sự cố sạt lở cát khai thác quặng titan.
Dẫn đến vùi lấp 4 công nhân đang làm việc.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, công an huyện Hàm Thuận Nam tỉnh Bình Thuận.
Đã triển khai lực lượng phối hợp với công an xã Thuận Quý và chính quyền địa phương.
Huy động lực lượng tại chỗ, khẩn trương ứng cứu tìm kiếm người bị nạn.
Có mặt trực tiếp tại hiện trường, đồng chí Đại tá Ninh Kim Lập, Phó Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận.
Đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh phối hợp với công an huyện Hàm Thuận Nam.
Hỗ trợ tìm kiếm người mất tích, đồng thời chỉ đạo các lực lượng chức năng vừa tìm kiếm vừa điều tra.
Xác minh làm rõ nguyên nhân xảy ra vụ việc.
Lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể một nạn nhân tên Bùi Quang Trình.
Sinh năm 1974, thường trú ở huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Các lực lượng chức năng công an tỉnh đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Và lấy lời khai của một số nhân viên công ty Tân Quang Cường để làm rõ vụ việc.
Hiện tại các lực lượng chức năng công an tỉnh Bình Thuận, công an huyện Hàm Thuận Nam.
Cùng với công ty Tân Quang Cường khẩn trương tìm kiếm các nạn nhân còn lại.
Và củng cố làm rõ vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa phát hiện bắt quả tang.
Một đối tượng đang tàng trữ vận chuyển buôn bán hơn 9.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Trước đó vào lúc 12 h 15 phút ngày 15 tháng 10 năm 2022 tại phường 7 thành phố Bạc Liêu.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang Trần Hữu Quý.
Sinh năm 1978, ngụ tại khóm 7, phường 5, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Đang tàng trữ và chuẩn bị vận chuyển số lượng lớn thuốc lá ngoại nhập lậu đi tiêu thụ.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng công an phát hiện tạm giữ hơn 9.200 bao thuốc lá nhập lậu.
Các loại hiệu Scott, Z, Hero cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước vừa công.
Bố xử phạt vi phạm với công ty cổ phần chứng khoán KIS Việt Nam.
Vì sai phạm liên quan đến trái phiếu Tân Hoàng Minh.
Cụ thể, công ty cổ phần chứng khoán KIS Việt Nam bị phạt tiền là 250 triệu đồng.
Do không đảm bảo các thông tin trong hồ sơ trào bán hoặc phát hành trái phiếu riêng lẻ chính xác.
Có thể kiểm chứng được.
Đây là đơn vị cung cấp dịch vụ tư vấn hồ sơ chào bán trái phiếu cho ba đợt chào bán.
Của công ty cổ phần Cung điện Mùa Đông, công ty con của tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Cụ thể là trong tháng 11 năm 2021, chào bán đợt 1 với giá là 254 tỷ đồng.
Đợt hai là 196 tỷ đồng và đợt ba diễn ra vào tháng 3 năm 2022 với giá trị là 1.900 tỷ đồng.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước cho biết công ty cổ phần chứng khoán KIS Việt Nam.
Chưa thực hiện đầy đủ trách nhiệm trong việc rà soát.
Việc đáp ứng đầy đủ quy định về hồ sơ chào bán trái phiếu riêng lẻ.
Cụ thể, phương án phát hành của ba đợt chào bán nêu trên đã được Đại hội đồng cổ đông.
Của công ty cổ phần cung điện mùa đông thông qua.
Nhưng chưa có nội dung về kế hoạch bố trí nguồn và phương thức thanh toán lãi gốc trái phiếu.
Và trách nhiệm nghĩa vụ của từng tổ chức cá nhân cung cấp dịch vụ liên quan đến việc phát hành trái phiếu.
Ngân hàng Nhà nước cho biết là để ổn định hoạt động của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã quyết định kiểm soát đặc biệt Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn.
Việc ngân hàng nhà nước.
Kiểm soát đặc biệt một tổ chức tín dụng là biện pháp nghiệp vụ theo quy định của pháp luật.
Nhằm kiểm soát chặt chẽ, hạn chế tác động tiêu cực đến tổ chức tín dụng đó và hệ thống các tổ chức tín dụng.
Theo đó, hoạt động của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn được thực hiện dưới sự kiểm soát của Ngân hàng Nhà nước.
Ngân hàng Nhà nước lựa chọn, chỉ định những cán bộ có kinh nghiệm, năng lực, trình độ chuyên môn.
Từ các ngân hàng thương mại nhà nước như Vietcombank, BIDV, Vietinbank, Agribank.
Tham gia quản trị điều hành Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn.
Đồng thời, Ngân hàng Nhà nước sẽ phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Thực hiện đồng bộ các giải pháp cần thiết để ngân hàng hoạt động an toàn và lành mạnh.
Thưa quý vị, thời gian gần đây thì các hình thức lừa đảo trên mạng xã hội ngày càng tinh vi và phức tạp hơn.
Khiến cho không ít người bỗng dưng trở thành những nạn nhân và bị thiệt hại không nhỏ về tài chính.
Thủ đoạn chiếm quyền tài khoản mạng xã hội, sau đó sử dụng tài khoản đó để đi vay tiền.
Nhờ chuyển khoản hộ không còn mới.
Tuy nhiên giờ đây thì các đối tượng đã có thêm những chiêu thức tinh vi hơn khiến cho nhiều người dùng bị sập bẫy.
Theo các chuyên gia, các đối tượng có thể sử dụng những hình ảnh đã đăng tải trên mạng xã hội của người dùng.
Để tạo ra những video, hình ảnh động để thực hiện cuộc gọi hình ảnh với các nạn nhân.
Điểm chung của các cuộc gọi này là thời gian ngắn, không có tiếng và chất lượng kém.
Mà sau đó các đối tượng thường giải thích là do mạng kém hay đang đi ngoài đường.
Chủ tài khoản mạng xã hội thì thông thường là họ sẽ đưa các cái hình ảnh của họ lên trên mạng.
Thế nên là tội phạm có thể sử dụng các cái hình ảnh này, có thể liên kết các hình ảnh này để tạo ra các cái chuyển động.
Cách thứ hai là chúng ta biết rằng là hiện tại thì có rất nhiều các cái công cụ có thể cho phép chúng ta có thể tạo ra được các cái video từ các cái bức ảnh.
Có thể tạo ra được các cái biểu hiện trên khuôn mặt, các cái trạng thái, các cái chuyển động thông.
Qua một cái công nghệ gọi là công nghệ deepfake.
Bên cạnh cuộc gọi hình ảnh, để tăng niềm tin của các nạn nhân, các đối tượng cũng tiến hành nghiên cứu kỹ dữ liệu, thông tin cá nhân của người dùng.
Để lựa chọn nạn nhân và xây dựng ra những kịch bản lừa đảo sát với thực tế cuộc sống của mỗi người.
Nhờ cảnh giác, chị Đồng Thu đã không bị mất tiền.
Xong, nhiều người khác lại không hề may mắn như vậy.
Nó sẽ tiếp cận đầu tiên là những cái người thân này, những người hay chat với dì.
Thì ngoài mình.
Như thế ra thì còn có rất nhiều bạn bè của dì chuyển 8 triệu, 10 triệu là có này.
Và có bác mình, tức là chị dâu của dì là cũng chuyển đến 60 triệu.
Những cái trường hợp mà mình biết thì tổng là chắc phải lên đến hàng trăm triệu ấy.
Mà lúc đấy không thể nào lấy lại được Facebook để cảnh báo cho mọi người.
Chỉ có kiểu thông báo với nhau rồi là report cái Facebook đấy thôi nhưng vẫn không ăn thua.
Với hình thức lừa đảo này, các đối tượng thường gửi số tài khoản ngân hàng lạ.
Nhờ nạn nhân gửi tiền và đưa ra nhiều lý do giải thích khác nhau cho việc này.
Các chuyên gia khuyến cáo người dân cần hết sức cảnh giác, tránh tâm lý nhìn thấy mặt thì có thể chuyển tiền.
Chúng ta nên thận trọng với những cái giao dịch mà trên mạng xã hội, bởi vì và đặc biệt là những cái thông tin liên quan tới cái việc mà vay tiền trên mạng xã hội, và chúng ta nên phải dùng cách nào đó để chúng ta xác minh, có thể như là chúng ta có thể gọi điện trực tiếp hoặc là chúng ta có thể gặp trực tiếp để chúng ta hỏi về cái nội dung vay tiền như vậy là có phải đúng hay không.
Thì chúng ta hãy thực hiện một cái giao dịch chuyển tiền ở trên không gian mạng.
Có thể thấy, lợi dụng sự phát triển của công nghệ.
Các đối tượng ngày càng tinh vi và liên tục thay đổi chiêu thức mới.
Chính vì vậy, mỗi người dùng cần phải thận trọng, đặc biệt là với những giao dịch tài chính trên không gian mạng.
Ngày hôm nay 16 tháng 10, bão Nesta sẽ vượt qua Philippines vào Biển Đông và trở thành cơn bão số 6 năm 2022.
Để chủ động ứng phó với bão, giảm thiểu thiệt hại, ổn định sản xuất khi mưa lũ kéo dài.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, các bộ ngành.
Theo dõi chặt chẽ bản tin cảnh báo, dự báo và diễn biến của bão.
Thông báo cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện, tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết.
Để chủ động phòng tránh và có kế hoạch sản xuất phù hợp, đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Duy trì thông tin liên lạc nhằm xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện để kịp thời cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Với yêu cầu chủ động ứng phó với bão, Văn phòng Bộ Công an, Thường trực Ban chỉ đạo UPT Bộ Công an.
Cũng đã ra công điện đề nghị Ban chỉ huy UPT công an các đơn vị địa phương khẩn trương.
Triển khai một số nhiệm vụ trọng tâm, trong đó phối hợp chặt chẽ với các ngành.
Các lực lượng kiểm tra ra soát các khu vực nguy hiểm để tổ chức di rời.
Sơ tán người dân, giúp nhân dân khắc phục hậu quả, thiệt hại do thiên tai gây ra.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế, nhiều xã phường nước vẫn ngập rất sâu.
Nhất là vùng thấp trũng. Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục bám sát địa bàn cơ sở để giúp người dân khắc phục hậu quả do mưa lũ.
Đặc biệt là kịp thời chia sẻ, động viên, hỗ trợ bà con một số nhu yếu phẩm cần thiết.
Để vượt qua hoạn nạn.
Hiện tôi đang có mặt tại xã Phú Mậu, thành phố Huế, một trong những địa bàn tập trung nhất của thành phố Huế. Thì lúc này với tinh thần khẩn trương nhất, nhanh nhất, các lực lượng công an đang bám địa bàn cơ sở để tiếp tục triển khai các phương án giúp dân trong các cái tình huống khẩn cấp. Song song công tác tuyên truyền, di rời người.
Và tài sản lên vùng cao an toàn. Hiện nay sau nhiều ngày ngập lụt, nhiều hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Trong vùng ngập lụt đang rất cần sự hỗ trợ về lương thực. Đến tặng quà cho bà con nhân dân.
Lãnh đạo công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã động viên, thăm hỏi, mong mọi người yên tâm khi cần hỗ trợ.
Nhanh chóng báo chính quyền địa phương, lực lượng công an cơ sở để có phương án giúp đỡ kịp thời.
Cái lực lượng đã có sự chuẩn bị sẵn, phương tiện đã chuẩn bị sẵn, thì lực lượng công an Thừa Thiên Huế được huy động hơn 400 đồng chí trong tiểu đoàn cảnh sát cơ động dự bị chiến đấu và đã trực tiếp làm việc với các cái hộ dân có các cái điều kiện vùng sông nước để huy động hơn 45 cano.
Xuồng máy, xuồng tay các loại cũng như là các thiết bị như là phao cứu sinh để cũng sẵn sàng cùng với lực lượng công an.
Và các lực lượng chức năng để phục vụ công tác ứng cứu khi cần thiết.
Qua, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế trao tặng 100 phần quà bao gồm mì tôm và 1 triệu đồng đối với mỗi hộ gia đình gặp nhiều khó khăn tại các xã Quảng Thành, Quảng An, huyện Quảng Điền, xã Phú Mậu, Phú Thanh, thành phố Huế để phần nào giúp đỡ bà con sớm ổn định cuộc sống. Còn mà coi như họ riêng trung hợp ủy ban hợp tác là nhớ chừng bố là tuổi già hoàn cảnh này là thì cảm ơn những này. Lực lượng công an đã triển khai công tác đảm bảo an ninh, an toàn để phục vụ cho người dân yên tâm khi di rời, cùng với các lực lượng di rời hàng chục ngàn người dân đến các cái vùng.

để phần nào giúp đỡ bà con sớm ổn định cuộc sống
Các thầy cô giáo cùng với các lực lượng, các đơn vị đã và đang nỗ lực hết mình.
Để trường lớp được dọn dẹp gọn gàng, đảm bảo môi trường đón các em đi học.
Tuy nhiên, hiện sách vở của nhiều học sinh và các thiết bị dạy học đã bị hư hỏng nặng.
Để có thể đảm bảo chất lượng của việc dạy và học.
Trong thời gian đến, cần những sự quan tâm hỗ trợ kịp thời.